Điện thoại thông minh ngày nay không chỉ là một thiết bị kết nối phổ biến mà còn có thể được sử dụng như là một công cụ sản xuất các sản phẩm nghe nhìn, phục vụ quảng cáo, văn hóa, giáo dục, kinh doanh và du lịch.
Nắm bắt được xu thế đó, mới đây Viện Quốc tế Pháp ngữ đã tổ chức cuộc thi phim ngắn màn ảnh dọc lần thứ hai năm 2000.
Cuộc thi do Viện Quốc tế Pháp ngữ phối hợp tổ chức đã mở ra cơ hội cho những người yêu thích phim ảnh thỏa thức sáng tạo qua những câu chuyện hay bộc lộ bản thân qua những thước phim.
Tiếp nối thành công của cuộc thi năm trước, cuộc thi năm nay với chủ đề Môi trường đã thu hút sự tham gia đông đảo của nhiều tác giả trên mọi miền đất nước.
Bằng nhiều góc nhìn khác nhau cùng cách thể hiện đa dạng phong phú, mỗi tác phẩm là một câu chuyện phản ánh thực trạng chất lượng môi trường sống và các giải pháp khác nhau để bảo vệ môi trường.
Năm nay, ban tổ chức đã lựa chọn và trao một giải nhất cho thí sinh Vũ Minh Đức với tác phẩm Slants.
Giải nhì Lê Nguyễn Hồng Phát với tác phẩm Nhựa này, nhựa kia.
Giải ba Trần Anh Thư với bộ phim Vải, Nước và Trái Đất.
Tác phẩm xuất sắc của cuộc thi năm nay sẽ được tham dự và trình chiếu tại Liên hoan phim ngắn 3D quốc tế Angoulême.